Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức hội nghị tuyên dương Chủ tịch Công đoàn cơ sở xuất sắc tiêu biểu.
Trong công tác thỏa ước lao động tập thể và đối thoại lần thứ nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng phần thưởng.
Cho 70 chủ tịch công đoàn cơ sở xuất sắc.
Cùng dự còn có đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động Thế giới, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Chủ tịch công đoàn cơ sở được tuyên dương lần này là những tấm gương sáng.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm, bản lĩnh, trí tuệ của các thế hệ cán bộ công đoàn Việt Nam.
Đã và đang đồng hành cùng đội ngũ công nhân, nông dân, trí thức, doanh nhân và toàn dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đó là những đóa hoa tươi thắm trong vườn hoa người tốt.
Việc tốt dâng lên Đảng kính yêu.
Chào mừng 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua yêu nước và Đại hội lần thứ 12 Công đoàn Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước đánh giá cao những kết quả nổi bật của các cấp công đoàn Việt Nam.
Trong thời gian qua là việc thực hiện ngày càng mạnh mẽ, hiệu quả chức năng đại diện.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Thông qua triển khai thực hiện tốt công tác thỏa ước lao động tập thể và đối thoại.
Góp phần xây dựng mối quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ.
Chủ tịch nước lưu ý Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các cấp công đoàn.
Cần tập trung đổi mới mạnh mẽ hơn nữa mô hình tổ chức và nội dung, phương thức hoạt động.
Xác định rõ hơn nhiệm vụ từng cấp công đoàn, hướng mạnh hoạt động về cơ sở.
Các cấp công đoàn phải coi cơ sở là trọng tâm, lấy cơ sở làm địa bàn hoạt động.
Chủ tịch công đoàn cơ sở là hạt nhân để xây dựng công đoàn cơ sở vững mạnh.
Hoạt động hiệu quả, thực chất.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đề nghị các bộ, ban, ngành địa phương tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo và phối hợp chặt chẽ với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và công đoàn các cấp.
Trong việc chăm lo cho đời sống, việc làm, bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người lao động, nhất là công nhân ở các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế.